Sau đây là nội dung chi tiết.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và phu nhân bắt đầu thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 11.
Chuyến thăm của Thủ tướng Abe thể hiện sự coi trọng.
Quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng của hai nước.
Khẳng định Việt Nam coi Nhật Bản là đối tác quan trọng và lâu dài.
Ngay sau lễ đón chính thức vào chiều ngày 16 tháng 1.
Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã.
Với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Tại buổi hội đàm, Thủ tướng nhiệt liệt chào mừng ngài Thủ tướng Abe.
Lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên thăm Việt Nam trong năm 2015.
Khẳng định lại chính sách nhất quán coi Nhật Bản là đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài của Việt Nam.
Thủ tướng Shinzo Abe bày tỏ xúc động khi thăm lại Việt Nam.
Khẳng định Nhật Bản ủng hộ sự phát triển vững mạnh của đất nước Việt Nam.
Coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ với Việt Nam.
Trong bầu không khí hữu nghị, tin cậy và hiểu biết lẫn nhau.
Hai bên đã trao đổi ý kiến sâu rộng về quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Và bày tỏ vui mừng về sự phát triển mạnh mẽ và toàn diện của quan hệ giữa hai nước trong thời gian qua.
Hai thủ tướng đã đạt nhất trí cao về những phương hướng lớn và các biện pháp cụ thể.
Nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản phát triển toàn diện, thực chất.
Và hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Thủ tướng Abe khẳng định sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội.
Thông qua nguồn vốn ODA cũng như thúc đẩy hợp tác các dự án cơ sở hạ tầng chất lượng cao.
Cam kết cung cấp thêm khoản ODA vốn vay trong năm tài khóa.
Cho Việt Nam trị giá khoảng 123 tỷ yên, tương đương khoảng 1,05 tỷ usd.
Trong các lĩnh vực an ninh hàng hải, ứng phó với biến đổi khí hậu, thoát nước và xử lý nước thải.
Nhật Bản sẵn sàng thúc đẩy các hoạt động ứng dụng công nghệ cao.
Đầu tư trong các hình thức huy động vốn của các doanh nghiệp nhà nước, đào tạo cán bộ.
Tạo điều kiện để người Việt Nam du lịch Nhật Bản, thúc đẩy giao lưu văn hóa.
Thủ tướng Abe đã tuyên bố Nhật Bản cấp phép nhập khẩu thanh long ruột đỏ của Việt Nam.
Và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng thông báo Việt Nam cấp phép nhập khẩu quả lê của Nhật Bản.
Sau hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Shinzo Abe đã chứng kiến lễ trao đổi.
Văn kiện ký kết giữa các bộ ngành và doanh nghiệp hai nước.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Shinzo Abe cũng đã có các cuộc hội kiến với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Có thể nói Việt Nam và Nhật Bản cùng nằm ở châu Á Thái Bình Dương.
Sự tin cậy về chính trị, sự tương đồng về văn hóa giữa hai dân tộc.
Cũng như những thành quả đầy ấn tượng của hợp tác trong suốt hơn 40 năm qua.
Là nền tảng vững chắc và động lực mạnh mẽ để đưa quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Tiếp tục phát triển lên một tầng cao mới, hướng tới tương lai của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Hiểu biết, trân trọng và tin cậy lẫn nhau được coi là một viên ngọc quý trong quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Mối quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Đã có nền móng từ những cuộc gặp gỡ đầu tiên vào năm một nghìn chín.
Trước khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Không chỉ duy trì quan hệ tốt đẹp với Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Việt Nam cũng thể hiện sự tôn trọng thể chế chính trị của Nhật Bản.
Hợp tác ngày càng sâu rộng với đảng NDP cầm quyền.
Tạo cơ sở chính trị ổn định và vững chắc cho quan hệ hai nước ngày càng phát triển.
Hiện tại mối quan hệ Việt Nam Nhật Bản được đánh giá là đang trong giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất.
Kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1973 đến nay.
Nhật Bản là nước đầu tiên trong nhóm nước G7 đón Tổng Bí thư Việt Nam đến thăm vào năm 1995.
Thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với Việt Nam năm 2009.
Công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam năm 2016.
Và đặc biệt, hai bên đã đạt khuôn khổ đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á năm 2018.
nó sẽ tạo ra những bước phát triển duy trì sự phát triển ổn định và tiếp tục phát triển trong tương lai
Do cùng có đường bờ biển kéo dài, hưởng nhiều lợi ích kinh tế từ biển.
Hai nước có nhiều cơ hội học hỏi, trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Từ đó thắt chặt và mở rộng hợp tác ra nhiều mảng khác.
Nhật Bản cũng là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Là nhà cung cấp ODA số 1, nhà đầu tư lớn thứ hai.
Và là đối tác thương mại song phương lớn thứ tư của nước ta.
Trong 11 tháng đầu năm 2016, kim ngạch thương mại song phương đạt 26,8 tỷ đô la.
Tính đến cuối tháng 11 năm 2016, Nhật Bản có 3.242 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài còn hiệu lực tại Việt Nam.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký đạt hơn 42 tỷ đô la.
Sự phát triển không chỉ thể hiện bằng những con số tăng trưởng.
Mà còn thể hiện qua chất lượng của những lĩnh vực hợp tác ngày càng thiết thực.
Và gắn với nhu cầu phát triển bền vững của Việt Nam.
Những trao đổi về kinh tế giữa hai nước diễn ra một cách sôi động và thường xuyên.
Vào những lĩnh vực mới.
Lĩnh vực công nghiệp phụ trợ.
Lĩnh vực nông nghiệp chất lượng cao.
Một lĩnh vực của Việt Nam rất quan tâm.
Thì ngày càng nhiều cái doanh nghiệp Nhật Bản quan tâm đến những lĩnh vực đó.
Những hợp tác của Việt Nam với Nhật Bản.
Một điểm mới nữa tôi muốn nhấn mạnh.
Đó là quan hệ giữa các địa phương hai nước với nhau.
Những sản phẩm của Nhật Bản đang ngày càng được ưa chuộng tại Việt Nam.
Chúng tôi hy vọng đây là cơ hội mới.
Và bước đầu tạo sự giao thông giữa các doanh nghiệp.
Nhằm nâng cao tỷ lệ cung ứng.
Nội địa, thúc đẩy việc xuất khẩu cho các doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam và các doanh nghiệp.
Việt Nam tại Nhật Bản, đồng thời nâng cao thương mại hai chiều với các nước khác trong khu vực ASEAN.
Trong những năm qua, tăng cường hợp tác an ninh quốc phòng cũng là một trong những nội dung được.
Quan tâm trong các chuyến thăm cấp cao giữa hai nước, Nhật Bản có nhiều hỗ trợ với Việt Nam.
Trong việc nâng cao khả năng tuần tra, phòng vệ và bảo đảm an ninh biển, tham gia các diễn đàn an ninh đa phương.
Nhật Bản ủng hộ chúng ta trong các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc rất tích cực.
Và tôi có nói với các đồng nghiệp Nhật Bản là chúng tôi muốn Nhật Bản là đối tác hàng đầu của Việt Nam.
Trong hoạt động gìn giữ hòa bình và xây dựng trung tâm gìn giữ hòa bình của Việt Nam thành một trung tâm.
Không chỉ của Việt Nam mà còn của khu vực, trước hết là của các nước ASEAN.
Giới quan sát nhận định chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Shinzo Abe lần này là bước mở màn tốt đẹp.
Cho một năm hứa hẹn đầy sôi động trong quan hệ giữa Việt Nam.

hai cái nước có lợi ích liên quan trực tiếp đến sự bất ổn hay sự ổn định hay sự bất ổn về an ninh

đặc biệt là đối với nhật bản một cái nước phụ thuộc rất nhiều vào vấn đề thương mại quốc tế
Đặc biệt là khu vực biển Hoa Đông và biển Biển Đông thì Việt Nam và Nhật Bản là hai cái nước.
Có lợi ích liên quan trực tiếp đến cái sự bất ổn hay cái sự ổn định hay sự bất ổn.
Những thành công mà Việt Nam và Nhật Bản đã đạt được là mốc quan trọng.
Góp phần củng cố và phát triển toàn diện quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
đáp ứng mong muốn và lợi ích của nhân dân hai nước vì hòa bình, hợp tác.
Và phát triển của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Dự kiến trong năm nay, nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản cũng lần đầu tiên.
Sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Trong hai cuộc kháng chiến.
Thành đoàn và Câu lạc bộ truyền thống Thành đoàn Tp Hcm đã tổ chức các đoàn đi thăm.
Và tặng quà Tết Đinh Dậu 2017 cho các hộ gia đình chính sách và hộ gia đình nghèo.
Tại các vùng căn cứ cách mạng.
Hàng năm cứ vào dịp Tết cổ truyền của dân tộc, thành đoàn phối hợp với câu lạc bộ truyền thống.
Đi thăm hỏi tặng quà cho các gia đình chính sách có công đùm bọc nuôi giấu cán bộ thành đoàn.
Trong hai cuộc kháng chiến hào hùng của dân tộc.
Những việc làm có ý nghĩa đó không những góp phần giảm bớt những khó khăn cho.
Gia đình chính sách mà còn góp phần giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Thành phố luôn quan tâm đến gia đình chính sách, gia đình nghèo của thành phố.
Trong những ngày lễ, ngày Tết thì để tri ân và nhớ lại cái công lao đóng góp của những người đã ngã xuống.
Đã cống hiến cho cái sự nghiệp giải phóng của thành phố cũng như là sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc chung.
Thì thành phố luôn quan tâm.
Trong thời kỳ chiến tranh ác liệt, giặc Mỹ điên cuồng lùng sục bắt bớ những người hoạt động cách mạng.
Và các cơ.
Sở của ta trong nội thành. Do đó, để bảo vệ an toàn cho các cán bộ tham gia hoạt động.
Thành đoàn đã xây dựng hơn 40 căn cứ hoạt động tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ, các tỉnh miền Tây, Tây Nguyên.
Từ các căn cứ thành đoàn đưa cán bộ từ nội thành và học sinh sinh viên Sài Gòn Chợ Lớn về học tập.
Triển khai các nghị quyết của Trung ương và Trung ương Đoàn về đấu tranh giải phóng dân tộc. Hồi xưa ở đây được.

Khi mà nghe tiếng bom, tiếng đạn nó nổ theo cái hướng của mình đi công tác đó, các má không có ngủ được.
Mà coi như là thức đi ra đi vô, đi ra đi vô suốt cho tới mình bình yên trở về thì các má mới yên tâm.
Để thực hiện đạo lý truyền thống của dân tộc, trong dịp Tết năm nay, Thành đoàn đã trao tặng hơn 8.000 suất quà.
Hai cây cầu và hàng chục ngôi nhà tình nghĩa, nhà tình thương cho các hộ gia đình chính sách và các hộ gia đình nghèo tại các căn cứ cách mạng.
Tại khu căn cứ vùng Tam Giác Sắt, xã An Tây, thị xã Bến.
Cát, tỉnh Bình Dương, Thành đoàn đã tổ chức giao lưu tặng quà cho các cán bộ nhân dân, đoàn viên thanh niên.
Đồng thời đến thăm gia đình hai mẹ Việt Nam anh hùng có công nuôi giấu, che chở cán bộ trong kháng chiến.
Đó là mẹ Nguyễn Thị Nghiêm, mẹ Phạm Thị Vấn ở ấp Lồ Ồ, xã An Nhơn Tây, thị xã Bến Cát.
Cùng tham dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Minh Triết, nguyên Chủ tịch nước.
Những việc làm tình nghĩa đó đã thắp sáng thêm ngọn lửa truyền thống và ấm áp thêm tình nghĩa quân dân trong mùa xuân năm mới.
Tối qua 16 tháng 1 tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình Xuân ấm do Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Báo Nhân dân cùng Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp tổ chức nhằm đón mừng xuân mới 2019.
Chương trình có sự tham gia của các nghệ sĩ nổi tiếng với nhiều tiết mục nghệ thuật mừng Đảng, mừng xuân đặc sắc.
Với chương trình Xuân Ấm, ban tổ chức hy vọng sẽ góp sức cùng cộng đồng mang tới cho những gia đình, những số phận kém may mắn một mùa xuân thật ấm áp yêu thương.
Nhân dịp này, ban tổ chức chương trình đã trao quà Tết cho các gia đình chính sách và hộ nghèo trên thành phố Hà Nội.
Cũng như những gia đình bị thiệt hại nặng nề trong đợt bão lũ miền Trung vừa qua.
Với những ý nghĩa nhân văn cao đẹp, chương trình đã để lại trong lòng công chúng khán giả những xúc cảm sâu lắng.
Đồng thời góp phần tạo động lực lớn lao trên hành trình chia sẻ yêu thương, đẩy lùi những nỗi đau và bất hạnh.
Năm 2017, Hội chữ Xuân Đinh Dậu sẽ được Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Và Ban liên lạc Câu lạc bộ Thư pháp tại Hà Nội phối hợp tổ chức với chủ đề Tôn sư trọng đạo.
Lễ hội có sự tham gia của 13 câu lạc bộ thư pháp Hán Nôm, Quốc ngữ và các nhà thư pháp tự do trên địa bàn Hà Nội.
Theo ban tổ chức, sẽ có 50 lều cùng 100 ông đồ và 30 tác phẩm thư pháp được trưng bày tại triển lãm.
Với chủ đề tôn sư trọng đạo, chương trình sẽ góp phần khích lệ thế hệ trẻ thủ đô nỗ lực phấn đấu trong học tập.
Và bày tỏ lòng tri ân với thế hệ nhà giáo Việt Nam, đồng thời nâng cao trình độ thẩm mỹ, hiểu biết về thư pháp của cộng đồng.
Hội chữ Xuân Đinh Dậu 2017 sẽ được bắt đầu từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 11 tháng 2 năm 2018.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, Cục Điện ảnh đã thực hiện phân loại gắn nhãn phim chiếu rạp theo bảng tiêu chí mới.
Việc phân loại phim theo lứa tuổi đã được các nước khác áp dụng từ lâu, nhưng đây là lần đầu tiên được thực hiện tại Việt Nam.
Vậy điều này tác động như thế nào tới ngành điện ảnh trong nước? Hãy cùng theo dõi phóng sự ngắn sau đây.
Thay vì chỉ có hai mức, phim cấm khán giả dưới 16 tuổi và phim được phép phổ biến rộng rãi đến mọi đối tượng.
Bản tiêu chí mới được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thông qua sẽ có 4 mức phân loại phim.
Phim được phép phổ biến rộng rãi đến mọi đối tượng, phim cấm phổ biến đến khán giả dưới 13 tuổi.
Phim cấm phổ biến đến khán giả dưới 16 tuổi và phim cấm phổ biến đến khán giả dưới 18 tuổi.
Việc phân loại phim này chúng tôi cũng đã nghiên cứu rất là kỹ, kinh nghiệm của rất là nhiều nước trên thế giới.
Cũng như là căn cứ vào cái tình hình thực tiễn của Việt Nam thì chúng tôi đã đưa ra cái bảng tiêu chí phân loại như vậy.
Chúng tôi được biết là trong cái dư luận của quần chúng ấy, cũng như là của các cái nhà sản xuất phát hành phim.
Thì đều rất ủng hộ cái việc phân loại phim này.
Và đây là một cái, người ta cho rằng đây là một cái bước tiến lớn và rất là mới, phù hợp với lại các cái thông lệ quốc tế của điện ảnh Việt Nam.
Một trong những đối tượng chịu ảnh hưởng trực tiếp của quy định này chính là những nhà phát hành, cụm rạp chiếu bóng.
Nhóm phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn với ông Nguyễn Văn Hướng.
Quản lý cụm rạp Galaxy Mipec Long Biên để hiểu rõ hơn về quy định này.
Từ khi cục triển khai thì đơn vị rạp đã chủ động triển khai các cái hình thức để hướng đến cho khán giả biết được thông tin của cục.
Đấy là chạy banner trên website. Phân.

Đi xem phim phải mang chứng minh thư nhân dân hoặc thẻ học sinh là một việc mà các nước khác đều áp dụng từ lâu.
Tuy nhiên ở Việt Nam, khán giả chưa quen khi áp dụng quy định này.
Những cái thể loại phim hành động hay là tình cảm nó đang rất là theo xu hướng và được nhiều người yêu thích.
Có rất nhiều loại cho nên là việc phân loại cũng là để phù hợp với những khán giả chưa đủ tuổi như là trẻ em.
Thì có thể để phù hợp với tâm lý trẻ nhỏ.
Và đối với những người đủ tuổi như bọn em thì bọn em có thể xem được một bộ phim.

Không sợ bị cắt cảnh.
Em mong rằng các rạp chiếu phim sắp tới sẽ thực hiện tốt quy định này.
Cái việc phân loại bộ phim theo lứa tuổi là rất là hợp lý ạ.
Bởi vì phim có rất nhiều các thể loại khác nhau.
Nếu mà mình phân loại rõ ràng như vậy thì sẽ dễ dàng và hợp lý hơn cho người xem ạ.
Muốn quy định này được triển khai có hiệu quả, cần thực hiện nghiêm túc từ các cơ quan chức năng, nhà phát hành.
Cụm rạp chiếu phim tới khán giả, người trực tiếp thưởng thức phim.
Tục xuống cấp nghiêm trọng. Do mưa lũ từ đầu tháng 11 năm 2016 đến nay, khu vực cảng và bờ biển bị xói lở.
Cát bồi lấp ảnh hưởng lớn đến việc ra vào, neo đậu tàu thuyền cũng như hoạt động dịch vụ nghề cá của ngư dân.
Do ảnh hưởng của triều cường từ biển đánh vào, mang theo hơn 1.000 mét khối cát sát chân cảng.
Bồi lấp nặng khu neo đậu tàu thuyền tại cảng cá phường 6 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Hiện tàu thuyền của ngư dân phải di chuyển lên phía tây cảng cá Phường 6.
Hoặc neo đậu trong cảng cá Đông Tác, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, cách xa hơn 1 km, gây tốn kém chi phí.
Ngư dân đã nhiều lần kiến nghị tỉnh Phú Yên cân đối nguồn vốn để nâng cấp cảng cá Phường 6.
Nhằm phát triển nghề đánh bắt xa bờ, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán hàng năm, nhưng đến nay vẫn chưa được thực hiện.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, do không có kinh phí nên nhiều năm qua.
Cảng cá phường 6 không được nâng cấp, ngoài xây dựng 180 mét kè bờ cảng từ cuối những năm 1990.
Còn mặt bến cảng thì chỉ được sửa chữa tạm thời.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam vừa tổ chức bàn giao tàu cá và 6 ngư dân cho tỉnh Nam Định.
Sau khi trung tâm tổ chức cứu nạn thành công và lai dắt hơn 150 hải lý an toàn về cảng cá Ninh Cơ.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Cục Hàng hải Việt Nam.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều tàu tìm kiếm cứu nạn hàng hải.
Ar 411 xuất phát từ Hòn La đi cứu nạn.
Đến 5 giờ ngày 15 tháng 1, tàu s.
Ar 411 đến hiện trường tiếp cận tàu cá ND 92999 TS, hỗ trợ tàu chăm sóc y tế, sức khỏe cho thuyền viên.
Đến 11 giờ trưa ngày 16 tháng 1, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã bàn giao tàu và thuyền viên bị nạn cho các cơ quan chức năng.
Cục trưởng Cục Hàng hải Việt Nam Nguyễn Xuân Sang đã gửi quà tặng 6 thuyền viên.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cũng đã gửi tặng tàu ND 92999 TS cơ số áo phao, phao tròn đủ dùng cho thuyền viên đi biển.
Theo quy định, túi thuốc y tế và một số tài liệu hướng dẫn an toàn và tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Gác lại niềm vui riêng để làm nhiệm vụ tuần tra, giữ gìn biên cương của Tổ quốc.
Tỉnh Con Tum có đường biên giới.
Dài hơn 280 km tiếp giáp với hai nước bạn Lào và Campuchia.
Quán triệt triển khai nghiêm túc kế hoạch của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng về các nhiệm vụ công tác biên phòng.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Kon Tum đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an, dân quân của các xã biên giới.
Tổ chức tuần tra dọc các tuyến biên giới, chống tình trạng vận chuyển buôn bán trái phép gỗ, lâm thủy sản.
Khai thác khoáng sản trong dịp Tết, đảm bảo giữ vững chủ quyền an ninh biên giới trong tình hình mới.
Đối với các đồn biên phòng, xây dựng kế hoạch riêng cho các đồn biên phòng.
Thành lập các tổ đội công tác, lập kế hoạch theo ngày giờ tuần.
Báo cáo ông chí là khép kín cả không gian và thời gian trong 24 trên 24 giờ.
Để đảm bảo giữ vững được sự bình yên của biên giới trong mọi tình huống.
Đồn biên phòng Đắc Long, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum được giao nhiệm vụ quản lý và bảo vệ 24,5 km đường biên.
Để bảo vệ vững chắc an ninh biên giới, đồn Đắc Long đã thường xuyên phối hợp với lực lượng dân quân tự vệ của xã.
Tuần tra kiểm soát kịp thời ngăn chặn các hoạt động vượt biên xâm nhập, vi phạm quy chế biên giới.
Chúng tôi phối hợp cùng với đồn biên phòng đi tuần tra, truy quét theo tuyến cái đường biên giới để phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Tình huống có thể xảy ra. Đây cũng là trách nhiệm chung của toàn thể bà con để cùng bảo vệ sự yên bình trong những ngày Tết.
Nhân trên địa bàn thì chúng tôi cử mỗi thôn là hai đồng chí cán bộ xuống cùng ăn Tết với bà con nhân dân.
Đồng thời phối hợp để giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, đảm bảo không để các cái điểm nóng xảy ra trên địa bàn.
Đồng thời phối hợp với nhân dân tổ chức cho bà con đón một cái Tết vui xuân, an toàn, tiết kiệm.
Những năm qua, công tác vận động quần chúng của Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum đã thực sự đổi mới.
Không chỉ dừng lại ở bốn cùng, cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng địa phương, mà cán bộ chiến sĩ các đơn vị đã quán triệt.
Và thực hiện tốt phương châm nghe dân nói cho dân hiểu, làm cho dân tin. Đây cũng là cách làm hiệu quả mà Bộ đội Biên phòng Kon Tum.
Đang thực hiện để giữ vững an ninh biên giới.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với các cơ quan chức năng tiêu hủy 128 máy chơi game bắn.
Cá bị tịch thu trước đó do vi phạm hành chính.
Theo đó, có 94 máy trò chơi bắn cá và 34 CPU bị cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng tịch thu tại địa phương trong năm 2015.
Do vi phạm hành chính như không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có giấy phép kinh doanh.
Dưới sự chứng kiến của các thành viên trong hội đồng tiêu hủy, toàn bộ số tang vật trên được dùng búa đập.
Dùng xe ủi có bánh xích cán nát, đổ xăng đốt và giao công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt thu gom xử lý.
Thời gian qua, trò chơi bắn cá bị biến tướng, có dấu hiệu hoạt động dưới hình thức đánh bạc trá hình.
Hiện tỉnh Lâm Đồng ngừng cấp phép trò chơi bắn cá để chờ hướng dẫn của bộ ngành liên quan.
Không thể sử dụng nguồn nước bên cạnh nhà do có mùi hôi thối và mất vệ sinh.
Hơn 20 hộ dân với gần 200 nhân khẩu trong xóm đang loay hoay để tìm ra nguồn nước sinh hoạt mới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gia đình chị Ma Thị Bay là gia đình đầu tiên trong xóm phát hiện ra những dấu hiệu bất thường của nguồn nước.
Mà chị và người dân trong xóm đang sử dụng trong sinh hoạt hàng ngày.
Nước chuyển sang màu đen xám, mùi hôi thối khó chịu bủa vây.
Theo chị May, từ đầu tháng 10 năm 2016, nguồn nước này bắt đầu chuyển sang màu đục.
Sau đó chuyển thành màu đen, có mùi hôi tanh và nhiều côn trùng tập trung ở đây.
Hiện ra thì hôm đầu tháng 10 thì bắt đầu nó có mùng 2, mùng 3 nó có hơi màu đục đục rồi đến mùng 5 là nó màu đục hẳn như thế này, đục đen hết.
Xong rồi ruồi bâu, nó đen xì, thì không sử dụng được nữa.
Mùi hôi thối bốc lên, ở nhà vẫn còn bốc lên mùi hôi lên.
Thì nguồn nước trước nay là vẫn ở đây, dân ở đây dùng thì vẫn sạch thôi.
Còn bây giờ hiện tại là nước đen xì hết rồi, đen xì có nghĩa là bốc mùi hôi thối, không dùng được nữa.
Gần 200 nhân khẩu trên địa bàn sinh hoạt chủ yếu dựa vào nguồn nước này.
Nhưng đến nay lại không thể sử dụng được.
Đến cả nguồn nước trong giếng đào cũng đã có những dấu hiệu bốc mùi và nổi váng đen.
Được biết, ban đầu hiện tượng này chỉ xuất hiện ở một số giếng của người dân.
Sau đó tất cả các giếng đều có cùng hiện tượng.
Chỉ cách đây 2-3 tháng nay là bắt đầu có hiện tượng là không uống được, có mùi hôi thối.
Xong là có bọ lăng quăng, bọ gậy gì đó, tôi không rõ lắm nhưng mà nhìn thấy là sợ là không dám uống rồi.
Nguồn nước sử dụng không an toàn, người dân đã kiến nghị với cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, sau khi lấy mẫu nước xong thì người dân vẫn chưa có câu trả lời.
Để tạm thời khắc phục tình trạng này, người dân đã góp tiền và kéo nguồn nước từ làng khác về để sử dụng.
Nước sạch là nhu cầu thiết yếu của người dân.
Mươi hộ dân xóm Cốc Cóc cũng chỉ có thể khắc phục tạm thời.
Nhưng về lâu dài thì họ đang từng.
Ngày từng giờ, mong chính quyền các cấp sớm vào cuộc tìm ra nguyên nhân làm bẩn nguồn nước.
Và có biện pháp khắc phục tình trạng này để người dân yên tâm ổn định cuộc sống.
Tin quốc tế, EU ủng hộ thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Anh hoan nghênh đề nghị của Mỹ xây dựng thỏa thuận thương mại tự do.
Đối ngoại chung của Liên minh châu Âu EU, bà Federica Mogherini vừa cho biết liên minh này sẽ giữ nguyên lập trường.
Đối với thỏa thuận hạt nhân lịch sử giữa Iran và nhóm P5.
Bất chấp việc Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump chỉ trích thỏa thuận mang tính lịch sử này.
Trong một tuyên bố, bà Mogherini nhấn mạnh EU sẽ tiếp tục hợp tác với Iran.
Trong việc triển khai thỏa thuận cực kỳ quan trọng này.
Lý do mà bà đưa ra là bởi vì thỏa thuận hạt nhân với Tehran đã tác động đến an ninh của toàn châu Âu.
Dù không đưa ra lời bình luận nào liên quan đến Tổng thống đắc cử Mỹ.
Bà Mogherini cho biết thỏa thuận hạt nhân với Iran đang tiến triển và có nhiều điều khoản được thực thi.
Bà nhấn mạnh thỏa thuận này sẽ thu lại một số kết quả tích cực.
Trong đó phải kể đến hợp tác trong quan hệ kinh tế và thương mại giữa Tehran và các nước phương Tây.
Tuyên bố của đại diện EU đưa ra trong bối cảnh liên minh này không tìm được tiếng nói chung với ông Trump.
Trong nhiều vấn đề, trong đó phải kể đến thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Và mối quan hệ giữa Washington và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ngoại trưởng Anh Boris Johnson hôm qua cho biết Anh và Mỹ có khả năng đạt được một thỏa thuận thương mại tự do.
Mà cả hai nước cùng quan tâm sau khi Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Cũng bày tỏ mong muốn đạt được một thỏa thuận như vậy.
Phát biểu với phóng viên khi tham dự cuộc họp ngoại trưởng các nước Liên minh châu Âu EU ở thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Ngoại trưởng Anh Boris Johnson cho rằng Anh sẵn sàng thực hiện thỏa thuận thương mại tự do.
Với Mỹ và thật tốt hơn nếu như điều này được thực hiện càng sớm càng tốt.
Trước đó, trong một cuộc trả lời phỏng vấn, ông Trump đã hoan nghênh quyết định của Anh rời khỏi EU.
Động thái này có khả năng tạo cơ hội cho Anh đạt được các thỏa thuận thương mại song phương.
Trước khi người dân Anh bỏ phiếu rời EU, Tổng thống Barack Obama đã kêu gọi Anh ở lại khối này.
Đồng thời cảnh báo nếu kịch bản này xảy ra, trong khi tại các chiến dịch tranh cử của mình.
Ông Trump lại ca ngợi việc cử tri Anh bỏ phiếu ủng hộ Brexit là một sự lựa chọn tuyệt vời.
Tòa án hành chính cấp cao Ai Cập hôm qua đã tán thành quyết định vô hiệu hóa thỏa thuận.
Chuyển giao hai hòn đảo ở Biển Đỏ là Tiran và Sanafib cho Ả Rập Xê Út.
Tòa án Ai Cập khẳng định hai hòn đảo Tiran và Sanafif thuộc chủ quyền lãnh thổ của nước này.
Trước đó, chính quyền Cairo bác bỏ một quyết định của một tòa án cấp thấp hơn.
Vốn tuyên bố thỏa thuận phân chia ranh giới gây tranh cãi là phạm pháp.
Hồi tháng 4 năm ngoái, Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi và chính phủ Ai Cập.
Đã hứng chịu làn sóng chỉ trích dữ dội từ dư luận về việc trao trả hai hòn đảo trên.
Trong chuyến thăm Cairo của Vương quốc Ả Rập Xê Út.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Oman hôm qua đã tiếp nhận 10 tù nhân từ nhà tù của quân đội Mỹ.
Trên vịnh Guantanamo trước khi Tổng thống Mỹ Barack Obama rời nhiệm sở vào ngày 20 tháng 1 tới.
Trong thông báo, Bộ Ngoại giao Oman đã tiếp nhận 10 tù nhân theo đề nghị của Tổng thống Barack Obama.
Nhằm giảm tải số tù nhân tại nhà tù này.
Tuy nhiên, thông báo không nêu cụ thể danh tính cũng như quốc tịch của các tù nhân được tiếp nhận.
Vài ngày trước đó, giới chức Mỹ cho biết có 19 trong số 55 tù nhân tại Guantanamo.
Sẽ được chuyển khỏi nhà tù này trong những ngày cuối cùng dưới chính quyền của Tổng thống Obama.
Theo số liệu của Bộ Quốc phòng Mỹ, đã có 4 tù nhân Yemen được chuyển tới Ả Rập Xê Út.
Vào hôm 6 tháng 1 vừa qua và hiện còn 45 tù nhân bị giam giữ tại nhà tù Guantanamo.
Nhà tù Guantanamo là nơi giam giữ nhiều nghi phạm khủng bố sau.
Tấn công khủng bố tại Mỹ vào ngày 11 tháng 9 năm 2001.
Theo thống kê, chi phí dành cho nhà tù này tốn khoảng 400 triệu đến 450 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Lần đầu tiên trong lịch sử nước Mỹ, Bộ Tài chính và Cục Đúc tiền Quốc gia.
Trình làng một đồng tiền vàng mới được làm từ vàng 24 carat trị giá 100 USD một đồng.
Và có nhiều phiên bản khác nhau.
Biểu tượng nữ thần tự do trên đồng tiền này là một phụ nữ da màu.
Các đồng tiền mới được phát hành nhân.
các đồng tiền mới được phát hành nhân dân kỷ niệm hai trăm hai mươi năm năm ngày thành lập cục đúc tiền mỹ
Và sẽ có các đồng tiền vàng có hình phụ nữ da đen, da vàng, gốc Mỹ Latin, gốc Ấn Độ.
Mục tiêu của lần đúc tiền mới là thể hiện sự đa dạng về văn hóa và chủng tộc của Mỹ.
Tháng 4 năm ngoái, Bộ Tài chính Mỹ cũng đã phát hành loại tiền giấy mệnh giá 20 đô la Mỹ.
Có hình nhà hoạt động người da đen nổi tiếng Harriet Tubman.
Một nhà hoạt động nhân đạo chống lại chế độ nô lệ của người Mỹ gốc Phi.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Chúc quý vị có một ngày làm việc hiệu quả.